Thực hiện Nghị định 41 của Chính phủ về việc hỗ trợ doanh nghiệp, tổ chức, hộ gia đình, cá nhân kinh doanh.
Bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Đến nay thì đã có hơn 40.000 tổ chức cá nhân trên địa bàn tp hcm.
Nộp giấy đề nghị gia hạn thuế hay tiền thuê đất.
Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đến đầu tháng 7 năm 2020 đã có hơn 40.000 tổ chức cá nhân.
Gồm hơn 23.700 doanh nghiệp và gần 17.000 hộ kinh doanh trên địa bàn tp Hcm.
Bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, nộp giấy đề nghị gia hạn thuế, tiền thuê đất.
Với tổng số tiền gia hạn gần 11.800 tỷ đồng.
Trong đó tiền thuế và tiền thuê đất do doanh nghiệp gia hạn là 11.600 tỷ đồng.
Số tiền hộ kinh doanh gia hạn thuế là 166 tỷ đồng.
Theo thống kê sơ bộ từ các cơ quan thuế, thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 256.000 doanh nghiệp, tổ chức.
Và 43.800 hộ kinh doanh thuộc đối tượng hỗ trợ.